Ngày hôm qua, mùng 2 tháng 7, ô tô khách 24 chỗ biển kiểm soát 17B 00698 của công ty cổ phần du lịch Trường Hưng, Thái Bình.
Lưu thông từ xã Húc Động, Bình Liêu, Quảng Ninh về hướng xã Đại Thành, Tiên Yên, Quảng Ninh.
Khi đến đoạn Nà Cang thì bị mất lái và lao xuống vực ven đường.
Thời điểm gặp nạn, trên xe có 19 hành khách và một lái xe, trong đó có hai người Bình Liêu, 18 người ở Thái Bình.
Vụ tai nạn khiến hai người bị tử vong, 18 người bị thương, xe hư hỏng nặng.
Nhận được thông tin về vụ tai nạn, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã trực tiếp đến hiện trường vụ tai nạn.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng và chính quyền địa phương cứu hộ xử lý vụ việc.
Sau gần một tiếng, tất cả nạn nhân đã được đưa ra khỏi xe và đưa về cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Tiên Yên.
Ngành y tế tỉnh Quảng Ninh đã huy động 7 kíp cấp cứu từ tuyến tỉnh và các cơ sở y tế lân cận.
Tham gia cấp cứu nạn nhân tại trung tâm y tế huyện Tiên Yên.
Đồng thời đưa 5 nạn nhân bị thương chuyển về điều trị tại tuyến tỉnh.
Ba nạn nhân còn lại hiện đang tiếp tục điều trị và chăm sóc tại trung tâm y tế huyện Tiên Yên.
Trong chiều ngày 2 tháng 7, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã hỗ trợ mỗi nạn nhân tử vong 6 triệu đồng.
Ba triệu đồng đối với người bị thương.
Ủy ban nhân dân huyện Tiên Yên cũng hỗ trợ 6 triệu đồng với nạn nhân tử vong, 3 triệu đồng đối với người bị thương.